Tại phiên khai mạc kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có bài phát biểu quan trọng trước các đại biểu Quốc hội và cử tri cả nước.
Trong đó, Tổng Bí thư nhấn mạnh đến việc không ngừng phát huy vai trò, vị trí của Quốc hội là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân.
Phát biểu tại phiên khai mạc kỳ họp thứ nhất, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ.
Trải qua 75 năm với 14 nhiệm kỳ hoạt động, Quốc hội luôn gắn bó đồng hành cùng dân tộc, không ngừng phát huy vai trò, vị trí là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân.
Cơ quan quyền lực cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, thực hiện có hiệu quả chức năng, quyền hạn theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Đóng góp to lớn và quan trọng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Những thành tựu đạt được của Quốc.
Hội nước ta trong 75 năm qua bắt nguồn từ sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng, nhân tố quyết định để Quốc hội hoàn thành xuất sắc trọng trách mà nhân dân giao phó.
Đồng thời, đó cũng là kết quả của quá trình đổi mới không ngừng về tổ chức, phương thức làm việc của Quốc hội.
Năng lực hoạt động của các đại biểu Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội.
Với sự phối hợp chặt chẽ, cộng đồng trách nhiệm của Chủ tịch nước.
Chính phủ, Tòa án Nhân dân tối cao, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các cơ quan hữu quan khác.
Là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Tổng Bí thư đề nghị Quốc hội cần phát huy những thành tựu và kinh nghiệm của 75 năm qua.
Tiếp tục đổi mới, nâng cao hơn nữa chất lượng và hiệu quả hoạt động để đáp ứng tốt nhất yêu cầu nhiệm vụ chính trị của đất nước.
Trong giai đoạn mới.
Cần nhận thức đầy đủ và sâu sắc hơn nữa vai trò, vị trí và trách nhiệm của Quốc hội trong hệ thống chính trị nước ta do Đảng Cộng sản Việt Nam lãnh đạo.
Để từ đó tiếp tục đổi mới nội dung và phương thức hoạt động, thực hiện thật tốt chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn theo quy định của hiến pháp và pháp luật.
Kịp thời thể chế hóa đường lối chủ trương của Đảng, đáp ứng yêu cầu của thực tiễn và nguyện vọng của nhân dân.
Cụ thể là Quốc hội cần tiếp tục phát huy mạnh mẽ hơn nữa vai trò, vị trí của mình trong việc tạo lập khuôn khổ pháp lý cho các hoạt động của đất nước.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh đối ngoại, đẩy nhanh tốc độ và nâng cao chất lượng ban hành các văn bản pháp luật.
Sớm xây dựng hệ thống pháp luật đầy đủ, đồng bộ, bảo đảm chất lượng.
Đáp ứng yêu cầu của thực tiễn, ưu tiên xây dựng mới, bổ sung các đạo luật ở các lĩnh vực trọng điểm có ý nghĩa then chốt, có tính khả thi cao, tạo sự bứt phá về sự phát triển kinh tế xã hội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng Quốc hội nước ta trong thời gian tới nhất định sẽ phát huy những kết quả kinh nghiệm và truyền thống vẻ vang của 75 năm qua.
Tiếp tục đổi mới mạnh mẽ tổ chức và phương thức hoạt động, đạt được nhiều kết quả.
Quan trọng, đóng góp to lớn hơn nữa vào công cuộc đổi mới, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa, đưa đất nước ta từng bước quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Xứng đáng là cơ quan đại biểu cao nhất của nhân dân, cơ quan quyền lực nhà nước cao nhất của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.